Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vào ngày hôm nay đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm Lê Duy Tân.
Chú huyện Vũng Liêm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 3 năm 2021, lợi dụng sự tin tưởng của các chủ phương tiện.
Tân đã thuê xe, ký gửi xe để kinh doanh dịch vụ.
Tuy nhiên sau đó đối tượng đã tự ý lấy 5 xe ô tô đem đi cầm cố, thế chấp lấy tiền tiêu xài.
Chiếm đoạt 600 triệu đồng của hai bị hại khác.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Duy Tân 12 năm tù và Tân buộc bồi thường cho các bị hại số tiền hơn 2,9 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Làm một người tử vong, 7 người bị thương. Công an huyện Yên Châu đang củng cố hồ sơ lấy lời khai.
Của tài xế Nguyễn Mạnh Hà, chú tỉnh Hòa Bình để phục vụ điều tra.
Theo lời khai ban đầu vào tối ngày 5 tháng 5, tài xế Hà có uống rượu.
Đêm cùng ngày, Hà vẫn điều khiển.
Xe di chuyển hướng Hà Nội.
Khi đến đoạn qua huyện Yên Châu thì bất ngờ lao vào quán tạp hóa ven đường gây ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Kiểm tra nồng độ cồn với tài xế cho kết quả 0,5 mg trên một lít khí thở, âm tính với chất ma túy.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là tài xế điều khiển xe ô tô đi không đúng phần đường.
Mua súng về phòng thân, Nguyễn Ngọc Duy, chú tệ huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa bị Toán Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 1 năm tù về tội tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Vào tháng 7 năm 2023, do có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên, Duy nảy sinh ý định mua vũ khí về phòng thân.
Duy đã lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng ổ quay cùng ba viên đạn.
Sau khi nhận được súng và đạn, Duy tìm nơi vắng người và bắn nổ một viên rồi đem về nhà cất giấu.
Quá trình điều tra vụ án cố ý gây thương tích có liên quan đến Duy, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, thu giữ một khẩu súng cùng hai viên đạn còn lại.
Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Phạm Văn Sang 19 năm tù, Huỳnh Kim Gia Luật 16 năm tù cùng về tội hủy hoại tài sản và Nguyễn Văn Minh 9 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Do có mâu thuẫn về chuyện.
Tiền bạc với bà Phạm Thị Huế Chi, chú thị trấn Kiên Lương, Sang đã nhờ Luật đi mua xăng và bật lửa để đốt nhà kho của bà Chi.
Ngọn lửa sau đó bùng phát dữ dội, cháy lan sang nhiều căn nhà và tàu cá đang neo đậu tại cảng Ba Hòn.
Gây án xong, Sang nhờ Minh trở ra bến xe khách để bỏ trốn.
Qua giám định, giá trị tổng thiệt hại tài sản là khoảng hơn 6,5 tỷ đồng.
Kim Thạch xin kính chào quý vị.
Kính thưa quý vị, vào lúc 8 giờ 40 phút ngày 4 tháng 5.
Công an xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An phối hợp đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây tuần tra.
Kiểm soát tuyến biên giới phát hiện bắt giữ một đối tượng có quyết định truy tìm của công an quận 5 tp Hcm.
Đối tượng bị bắt có tên Ngô Hùng Mạnh, sinh năm 1985, ngụ phường 9, quận Tân Bình, tp Hcm.
Đây là đối tượng có liên quan đến vụ cướp xảy ra vào ngày 28 tháng 4 năm 2024 tại quận 5 tp hcm.
Công an quận 5.
Tp hcm đã điều tra truy xét và thông báo truy tìm đối tượng này.
Bước đầu, Ngô Hùng Mạnh khai nhận hành vi phạm tội của mình cùng một đối tượng khác.
Bị công an đang truy bắt, Mạnh đến khu vực biên giới thuộc địa bàn xã Mỹ Quý Tây để trốn sang Campuchia.
Thì bị công an xã và bộ đội biên phòng bắt giữ.
Tài sản, đồng thời buộc bồi thường cho các bị hại số tiền mà bị cáo đã chiếm đoạt trước đó. Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long ngày hôm nay cũng đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Lê Duy Tân, trú xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, lợi dụng sự tự tin, sự tin tưởng của các chủ xe ô tô nên từ khoảng tháng 9 năm 2019 đến tháng 3 năm 2021, bị cáo Tân đã thuê xe, cưới gửi xe để kinh doanh dịch vụ.
Tuy nhiên sau đó bị cáo đã tự ý lấy 5 xe ô tô đem đi cầm cố, thế chấp và gán nợ, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Kết quả định giá của 5 xe ô tô trên là trên 2,3 tỷ đồng. Ngoài ra, bị cáo Tân còn chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng của hai bị hại khác.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Duy Tân 12 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, buộc bồi thường cho các bị hại số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Trong khi đó, ngày hôm nay tại trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, Tòa nhân dân huyện Trần Văn Thời đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài do Phạm Văn Nghệ, tạm trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau thực hiện.
Theo cáo trạng, vào ngày 9 tháng 2 năm 2023, Lê Thị Đằng tên khác là Nguyễn Thùy Trang và Phạm Văn Nghệ đã cấu kết tổ chức cho một số đối tượng sử dụng tàu cá trốn từ tỉnh Cà Mau sang Malaysia đánh bắt thủy sản.
Quá trình đánh bắt thủy sản và ăn chia không như Trang đã hứa hẹn trước đó, dẫn đến Trang và Nghệ xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Phạm Văn Nghệ điều khiển tàu cá cùng với 6 đối tượng lao động nhập cảnh trái phép về Việt Nam bằng đường biển thì bị đồn biên phòng Sông Đốc tuần tra phát hiện lập biên bản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Nghệ 2 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.